Trong năm 2016, tình hình hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên các tuyến, địa bàn cả nước diễn biến phức tạp.
Các đối tượng hoạt động ngày càng tinh vi, có tổ chức và manh động hơn nhằm đưa các loại hàng lậu vào nội địa tiêu thụ.
Đây là báo cáo của Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Tại hội nghị trực tuyến về kết quả công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả năm 2016, phương hướng công tác năm hai nghìn mười chín.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ chủ trì phiên họp.
Tình hình buôn lậu gia tăng trong năm 2016, nguyên nhân là do triển khai ở một số bộ ngành địa phương còn chậm, chưa nghiêm túc.
Một số đơn vị địa phương dù đã được nhắc nhở nhưng vẫn thiếu sự quan tâm chỉ đạo, đôn đốc.
Hoạt động buôn lậu than khoáng sản trên biển đã giảm so với trước.
Nhưng hoạt động buôn lậu xăng dầu lại diễn biến phức tạp hơn tại các luồng cảng biển quốc tế.
đồng chí trương hòa bình ủy viên bộ chính trị phó thủ tướng thường trực chính phủ chủ trì phiên học
đồng chí trương hòa bình ủy viên bộ chính trị phó thủ tướng thường trực chính phủ chủ trì phiên học
Văn bản quy phạm pháp luật, quản lý và xử lý vi phạm trong lĩnh vực chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả còn chưa đồng bộ, thiếu thống nhất.
Chính phủ cũng hết sức quan tâm đến cái việc là vừa qua thì cũng có nhiều ý kiến cho rằng cái công tác quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực phân bón là có cái sự chồng chéo và vừa qua thì chính phủ cũng đã có cái quyết định.
Là giao cái quản lý nhà nước trong lĩnh vực phân bón là cho Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Và Bộ Công Thương và đặc biệt lực lượng quản lý thị trường cũng sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Trong cái việc kiểm tra kiểm soát để tránh cái việc sau này không có cái sự chồng chéo trong cái công tác quản lý nhà nước.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đánh giá.
Việc thực hiện các nội dung chỉ đạo của Chính phủ.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia còn chạy theo phong trào, nể nang, né tránh.
Vai trò lãnh đạo, chỉ đạo ở nhiều cơ quan đơn vị.
Địa phương chưa thực sự quyết liệt.
Có lúc có nơi thiếu quan tâm kiểm tra đôn đốc.
Vì lợi ích địa phương, cục bộ, chạy theo phong trào.
Nể nang, né tránh trong việc xác định trách nhiệm.
Xử lý cán bộ, người đứng đầu.
Các cơ quan, đơn vị để xảy ra buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Phức tạp, kéo dài, một bộ phận cán bộ công chức tha hóa.
Có thể nói là cũng có những cái trường hợp.
Là bảo kê, tiếp tay cho buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Phó Thủ tướng đề nghị trong năm 2017, công tác đấu tranh.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Cần phải mạnh mẽ hơn, quyết liệt hơn, phải tạo được chuyển biến căn bản.
Phó Thủ tướng yêu cầu cần phải đẩy mạnh công tác thanh kiểm tra.
Xác định rõ trách nhiệm người đứng đầu theo từng lĩnh vực phụ trách.
Cần phải thay thế người đứng đầu, các cơ quan đơn vị không đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Có biểu hiện bao che dung túng cho buôn lậu, gian lận thương mại.